em thấy là qua cái buổi học người bản ngữ thì cái khả năng giao tiếp của em được cải thiện hơn

Ra những trò chơi để các em có thể tiếp thu bài nhanh hơn và tốt hơn. Năm học mới, ngành giáo dục thành phố cũng đã đổi mới mạnh mẽ phương pháp giảng dạy.
Như cải tiến phương pháp giảng dạy truyền thống, vận dụng dạy học giải quyết vấn đề.
Vận dụng dạy học theo tình huống, tăng cường sử dụng công nghệ thông tin hỗ trợ dạy học, v.v.
Đồng thời không tổ chức các lớp chọn trong các nhà trường để tạo sự bình đẳng cho học sinh.
Thì em cũng đã được kết quả tương đối là tốt nhờ phần lớn là các thầy cô ở đây.
Và bên cạnh là những cái hoạt động như vậy thì em cũng được trau dồi rất là nhiều về kỹ năng giao tiếp với người nước ngoài.
Hoặc là trao đổi với lại bạn bè quốc tế thì trường cũng có rất là nhiều chuyến đi để mà giao lưu.
Ví dụ như đi Nhật, đi.
Úc, đi Mỹ, vân vân.
Bên cạnh đó, các nhà trường cũng rất chú trọng đến việc hướng dẫn cho học sinh phương pháp tự học, nghiên cứu.
Phương pháp học và làm việc theo nhóm, giảm tải chương trình nhằm khắc phục tình trạng quá tải, nặng về lý thuyết, nhẹ về thực hành.
Trường Trần Đại Nghĩa đầu vào các em thì được chọn lọc khá kỹ.
Cho nên cái đầu ra là đại học thì năm nào cũng đạt 100%.
Nhiều em đạt những cái kết quả cao.
Trong cái kỳ thi quốc gia.
Và kỳ thi học sinh giỏi thành phố.
Hoặc là kỳ thi vào các khu vực.
Nhân dịp khai giảng năm học mới.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã đến dự lễ khai giảng năm học mới tại Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
và trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong.
Đây là niềm vinh dự lớn của các cán bộ giáo viên và học sinh trước thềm năm học mới.

Với những kết quả đạt được.
Hiện nay, thành phố cũng tiếp tục nâng cao trình độ chuyên môn, nghiệp vụ, lý luận chính trị cho đội ngũ giáo viên.
Chú trọng đổi mới tư duy, bồi dưỡng kỹ năng sử dụng các phương pháp dạy học hiện đại.
Nâng cao chế độ đại ngộ, giúp cán bộ giáo viên yên tâm công tác.
Thầy cô không chỉ giảng hay, truyền đạt kiến thức giỏi.
Mà phải có đủ kiến thức về tâm lý học, giáo dục học, công nghệ thông tin.
Để có khả năng truyền đạt kiến thức và thấu hiểu từng học sinh, sinh viên.
Phải có được những quan điểm giáo dục tiên tiến, kịp thời khích lệ người học.
Dẫn dắt người học tự chiếm lĩnh kiến thức.
Thông qua các hoạt động thuyết giảng trên lớp và thực tiễn ngoài xã hội.
Đồng thời, các nhà trường phải tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng, truyền thống, đạo đức.
Lối sống, ý chí phụng sự tổ quốc, xã hội và kỹ năng khởi nghiệp cho học sinh sinh viên.
Kỹ năng sử dụng tiếng Anh và tin học.
Để thích ứng với cuộc cách mạng 4.0.
Nhất là mục tiêu đào tạo công dân toàn cầu.
Thưa quý vị và các bạn.
Thực hiện quyết định 3968 của Ủy ban Nhân dân thành phố ngày 13 tháng 8.
Về việc phê duyệt đề án xây dựng trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền.
Trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Du.
Thực hiện trường tiên tiến theo xu thế hội nhập khu vực và quốc tế.
Trong những năm qua, trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền, quận 11.
Cùng với việc đầu tư xây dựng cơ sở vật chất khang trang hiện đại.
Nhà trường còn đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt và học tốt.
Là điểm sáng của giáo dục thành phố và của cả nước.
Sau đây là những ghi nhận của các phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền thành lập ngày 2 tháng 4 năm 1900.
Trong đó, năm học đầu tiên trường chỉ có 6 lớp.
Với 222 học sinh và 23 cán bộ giáo viên.
Nhưng đến năm 2002, nhà trường đã được đầu tư gồm 44 phòng học.
Với các trang thiết bị dạy học hiện đại.
Ngày 10 tháng 2 năm 2003, nhà trường đã được công nhận là trường đạt chuẩn quốc gia.
Và trở thành trường trung học phổ thông đạt chuẩn quốc gia đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Tập thể cán bộ, giáo viên, nhân viên cùng học sinh và cha mẹ học sinh.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền đã liên tục phấn đấu không ngừng.
Nỗ lực đạt được nhiều kết quả cao.
Trong sự nghiệp trồng người.
Phấn đấu đưa nhà trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền.
Trở thành một nhà trường tiệm cận với nền giáo dục tiên tiến của thế giới.
Trường hiện có 16 phòng học.
Được trang bị máy vi tính.
Kết nối mạng Internet.
Ba phòng thí nghiệm lý hóa sinh.
Một phòng vi tính cho giáo viên.
Khuôn viên xanh, sạch đẹp.
Với cơ sở vật chất khang trang.
Là cơ sở để trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền.
Nâng cao chất lượng dạy và học.
tạo nền tảng trung học phổ thông nguyễn hiền
Những bước phát triển mới trong tương lai.
Em cảm thấy rất là tốt.
Vì môi trường này có một cái chất lượng giáo dục rất là tốt.
Dành cho học sinh.
Và có những phương pháp dạy học đổi mới cho học sinh.
Để có thể dễ dàng tiếp thu được bài học.
Một cách hiệu quả nhất.
Mà không có theo gò bó theo sách vở.
Sắp tới em dự định sẽ học tốt hơn nữa.
Và em sẽ dự định vào được.
Đại học Sư phạm theo ngành ngôn ngữ Anh.
Trong kỳ thi tuyển sinh đại học.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền.
Là một trong 34 trường được tuyển thẳng.
Vào Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo phương thức xét điểm ở học bạ.
Có được thành tích đó.
Bên cạnh cơ sở vật chất khang trang.
Là đội ngũ giáo viên đạt chuẩn và trên chuẩn.
Tận tâm, nhiệt tình, có kinh nghiệm.
Luôn đổi mới phương pháp giảng dạy.
Đối với tôi thì tôi cảm thấy thật là may mắn.
Thật là hạnh phúc.
Bởi vì trong nhiều năm qua.
Có mặt tại nơi này.
Tôi luôn luôn được hưởng.
Môi trường làm việc.
Có thể nói rằng là.
Vào bậc nhất của thành phố.
Và chúng tôi định hướng hội nhập với thế giới.
Vì vậy nó luôn luôn mới.
Luôn luôn trẻ.
Và luôn luôn khích lệ chúng tôi.
Phải đổi mới hàng ngày.
Vì vậy cho nên chúng tôi cảm thấy mình.
Lúc nào cũng phải mới hơn.
Lúc nào cũng phải năng động hơn.
Và chính vì lẽ đó mà tôi cảm thấy hết sức là hài lòng.
Với những thành tích đạt được.
Nhà trường đã được tặng.
Huân chương lao động hạng ba.
Của Chủ tịch nước trao tặng.
Trường đạt chuẩn cấp độ 3.
Kiểm định chất lượng giáo dục.
Hai lần nhà trường vinh dự nhận bằng khen.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Và nhận cờ thi đua của chính phủ.
Ngày 27 tháng 3 năm 2018.
Nhà trường được vinh dự tặng thưởng.
Huân chương lao động hạng 2.
Và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Tôi đang là một giáo viên toán.
Đồng thời cũng là một cựu học sinh của nhà trường.
Thì trước hết luôn luôn là.
Tôi luôn cố gắng giữ gìn và phát huy.
Truyền thống của nhà trường như truyền thống.
Sư trọng đạo cũng như là.
Cố gắng tận tâm để truyền bá kiến thức.
Cho học sinh và giữa.
Thời buổi phát triển của cuộc cách mạng 4.0.
Thì tôi luôn cố gắng.
Tìm tòi, học tập và trau dồi.
Để nâng cao kiến thức chuyên môn.
Cũng như là cố gắng vận dụng.
Các phương pháp dạy học mới, phương pháp tích cực.
Và tư duy để giúp cho học sinh.
Có thể lĩnh hội được.
Kiến thức một cách tốt nhất và nâng cao.
Khả năng tự học và phán đoán của các em.
Với hơn 26 năm.
Bền bỉ phấn đấu nâng cao chất lượng.
Và xây dựng danh hiệu.
năm học hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Nhà trường được Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tin cậy, giao trọng trách.
Xây dựng thành trường tiên tiến.
Theo xu thế hội nhập khu vực và quốc tế.
Đây là niềm vinh dự lớn.
Và mục tiêu phấn đấu của mỗi giáo viên.
Và học sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Hiền.
Thưa quý vị và các bạn.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Của truyền hình nhân dân.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ với chương trình.
Hoặc có những vấn đề cần được phản ánh.
Hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại vào tuần sau.